Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, người dân phường 2 thành phố Sóc Trăng đang xôn xao trước vụ án.
Ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Liên quan đến vụ án này, vào sáng nay, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Phương sinh năm 1991.
trú tại huyện Thạch Trị, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Phương sống như vợ chồng với chủ quán nhậu Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận do mâu thuẫn tiền bạc nên thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em khiến hai người thiệt mạng tại chỗ.
Nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày 18 tháng 9, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với 9 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch là hơn 10 tỷ đồng trong một tháng.
Chín đối tượng bị khởi tố đều trú tại huyện Krong Anna là do Nguyễn Quốc Hưng cầm đầu.
Trước đó, Công an huyện Grongana phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt quả tăng Hưng khi đang giao dịch thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Tại hiện trường, công an thu giữ 17 triệu đồng tiền mặt cùng 11 điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, công an huyện Grong Anna đã làm rõ thêm 10 đối tượng liên quan trong đường dây cá độ bóng đá của Hưng.
Bước đầu công an đã làm rõ vào đầu tháng 6 năm 2021.
Hưng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet.
Về chia nhỏ thành 19 tài khoản khác.
Rồi giao cho các đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày các đối tượng tham gia cá độ bóng đá trên 330 triệu đồng.
Mỗi tháng số tiền giao dịch cá độ trên mười tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Krong Anna tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Trong sáng ngày hôm nay 19 tháng 9, cơ quan chức năng thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã tạm giữ 10 đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh và làm rõ hành vi của các đối tượng.
Tổ chức nhậu trong khu phong tỏa rồi đánh luôn cả cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ canh gác.
Tại chốt 77 Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo đó, vào lúc 21 h 45 phút ngày 18 tháng 9, tại khu vực chốt phong tỏa 77 Huỳnh Mẫn Đạt.
Thông với hẻm 342 đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trong quá trình tuần tra trong khu vực phong tỏa, tổ tuần tra phát hiện có một nhóm đối tượng đang tổ chức nhậu.
Tổ tuần tra đã yêu cầu nhóm đối tượng nhanh chóng giải tán và chấp hành nghiêm các quy định trong khu vực phong tỏa.
Đến 22 giờ 10 phút, có một đối tượng ra đầu chốt chửi bới, lực lượng đã nhắc nhở kêu vào ngủ.
Khoảng 22 giờ 30 phút, đối tượng tiếp tục ra chửi bới và kêu thêm 9 đối tượng khác thông chốt mở hàng rào của khu phong tỏa.
Và làm bị thương một số cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Các lực lượng chức năng đã khống chế 9 đối tượng bao gồm 7 nam và 2 nữ về trụ sở công an phường.
Đến sáng ngày 19 tháng 9, cơ quan chức năng tiếp tục mời một đối tượng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời điểm nhiều địa phương đang giãn cách để thực hiện phòng chống dịch bệnh.
Thay vì là có gì dùng nấy thì việc lên chợ online để đặt ship là xu hướng của nhiều gia đình.
Và việc thường xuyên giao nhận hàng từ các shipper tự phát chưa đảm bảo an toàn phòng dịch.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19, ghi nhận tại tỉnh Đồng Tháp.
Những món ăn vặt như trà sữa, bánh ngọt đều được các chủ shop tự phát bày bán đầy đủ trên chợ online.
Còn việc giao hàng thì được người bán cam đoan là toàn nội ô.
Hoặc có nơi dè dặt hơn là giao ngay tại chốt kiểm soát dịch liên phường xã.
Tuy nhiên, theo ngành chức năng, chỉ có những shipper được cấp phép đảm bảo an toàn phòng dịch mới được lưu thông.
Còn những trường hợp giao hàng tự phát phục vụ các shop online mùa dịch.
Là đang đi ngược lại với quy định giãn cách và tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, việc giao nhận hàng hóa vô tư giữa lúc dịch bệnh đang hiện diện.
Có thể đem đến nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cho chính bản thân và gia đình người bán lẫn người mua.
Đặc biệt là khi hai bên không thực hiện.
Những biện pháp tự bảo vệ mình. Khi người giao hàng thì có thể mang mầm bệnh và lây bệnh từ nơi này sang nơi khác. Trong quá trình và giao nhận hàng hóa thì hai bên phải thực hiện đúng về cái việc mang khẩu trang đúng cách và có thể thực hiện đeo cái găng tay hoặc là bao tay khi giao nhận hàng. Trong quá trình giao hàng thì.
Nên đảm bảo cái khoảng cách 2 mét.
Hạn chế cái việc mà giao tiền trực tiếp.
Hàng hóa khi nhận về đó có thể tiếp xúc.
Chúng ta cần phải lau sạch bằng cái dung dịch sát khuẩn.
Phải phun khử khuẩn bằng những hóa chất thông thường.
Những cái vị trí mà tiếp xúc với cái hàng hóa.
Sau khi tiếp nhận hàng hóa cũng như thanh toán tiền.
Nên rửa tay lại bằng xà phòng hoặc là sát khuẩn.
từ ngày mười sáu tháng chín
đồng tháp chỉ còn bốn huyện sát khuẩn
Đồng Tháp chỉ còn 4 huyện thành phố.
Thực hiện giãn cách theo chỉ thị mười sáu.
Tuy được nới lỏng nhưng người dân không nên chủ quan.
Bởi dịch bệnh diễn biến khó lường.
Mỗi người dân chính là một pháo đài chống dịch.
Vì thế hãy cân nhắc lựa chọn trong quá trình mua hàng online.
Thực hiện nghiêm túc công tác phòng dịch.
Để bảo vệ bản thân và gia đình.
Trước nguy cơ lây nhiễm Covid-19.
Mặc dù xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ xét nghiệm covid mười chín.
Đến giấy phép lưu thông luồng xanh vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì qua kiểm tra.
Xe tải 29C 955.
Do Nguyễn Khắc Xứng điều khiển.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện chiếc xe này đang vận chuyển.

Tại thời điểm kiểm tra.
Tài xế Nguyễn Khắc Xứng không xuất trình được giấy chứng nhận.
Kiểm dịch đối với số dê trong thùng xe.
Và toàn bộ số dê này không có hóa đơn chứng từ.
Tài xế Xứng khai nhận.
Số dê này đang được anh vận chuyển.
Từ Bình Phước đến một công ty.
Ở huyện Hóc Môn, tp hcm.
Trong đó 26 con dê của tài xế.
Năm con còn lại của một người tên Thạch ở Nghệ An.
Theo lịch trình.
Tài xế Xứng sẽ giao 14 con dê cho công ty trên.
hai mươi bảy con dê còn lại
Sẽ đưa ra huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để gửi nhà xe vận chuyển về Bắc.
Tổ công tác lập biên bản bàn giao tăng vật.
Cho trạm kiểm soát động vật Xuân Hiệp.
Tiếp tục xử lý theo quy định.
Thưa quý vị.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là ở các tỉnh phía Nam.
Đòi hỏi lực lượng chức năng.
Siết chặt công tác tuần tra kiểm soát.
Thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa quản lý bảo vệ biên giới.
Vừa phòng chống dịch bệnh.
Thế nhưng bất chấp lệnh phòng chống dịch.
Với các chỉ thị 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển hàng hóa.
Qua biên giới.
Và một trong những mặt hàng buôn lậu.
Chưa bao giờ hết nóng.
Đó chính là thuốc lá.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Kiên Giang.
Do lợi nhuận rất cao.
Nhu cầu khách hàng trong nước lại lớn.
Nên các đối tượng buôn lậu.
Thời gian qua vẫn bất chấp.
Việc vi phạm pháp luật để hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Trong 9 tháng đầu năm nay.
Công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã phối hợp bắt giữ.
Hơn 136 vụ buôn bán thuốc lá.
Thu giữ hơn 210 gói thuốc lá.
Ngoại các loại.
Đáng chú ý, thủ đoạn buôn lậu.
Được các đối tượng thay đổi liên tục.
Ngày càng tinh vi.
Bố trí con đường là dài dài trên các cái đường, các cái khu vực mà diễn ra buôn lậu. Nên là cái lực lượng mà chức năng á, như lực lượng công an chúng tôi muốn triển khai lực lượng để bố trí bắt thì rất là khó khăn. Nên thì chúng tôi phải cố gắng làm sao nắm được hết các phương thức thủ đoạn của buôn lậu để có cái phương án, kế hoạch triển khai cho nó phù hợp. Để ngăn chặn bắt làm là không cho đối tượng buôn lậu để hoạt động là lộng hành trên địa bàn. Để hạn chế tình trạng buôn lậu thuốc lá qua biên giới.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh.
Công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã cùng với lực lượng bộ đội biên phòng.
Tăng cường tổ chức tuần tra kiểm soát.
Mật phục, ngăn chặn trên tuyến biên giới.
Qua đó phát hiện bắt giữ nhiều vụ việc.
với số lượng lớn tăng vật.
Điển hình đã khởi tố bắt tạm giam.
Võ Ngọc Thanh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Về tội vận chuyển hàng cấm.
Với tăng vật là 5 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Hay vụ bắt tạm giam.
Đồng Thị Vân, chú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Cùng các đồng phạm.
Tăng vật thu giữ là 11 bao thuốc lá.
và một số tăng vật khác.
Dự báo thời gian tới.
Tình hình buôn lậu vẫn tiềm ẩn khả năng tăng mạnh trở lại.
Do giá cả hàng hóa bên kia biên giới.
Và trong nội địa tranh lệch khá cao.
Mặt khác, nhu cầu tiêu thụ trong nước.
Cũng tăng lên vào thời điểm cận Tết.
Nên các đối tượng buôn lậu.
Vẫn sẽ tìm đủ mọi cách để thẩm lậu hàng hóa.
Vào nội địa tiêu thụ.
Trước tình hình này, Công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với các ngành chức năng có liên quan.
Quyết tâm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và ngăn chặn đẩy lùi.
Mọi hành vi liên quan đến buôn lậu qua biên giới.
Thì trong thời gian tới thì.
Tăng cường là thường xuyên phối hợp với các ngành chức năng.
Phòng chống ngăn chặn bắt xử lý kịp thời.
Không để cho cái định buôn lậu phức tạp.
Gây bức xúc trong dư luận của nhân dân.
Và cũng không để hình thành các điểm nóng.
Về buôn lậu.
Cùng với các biện pháp đấu tranh.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục cho quần chúng nhân dân.
Hiểu về trách nhiệm của công dân.
Trong đấu tranh chống buôn lậu.
Vận động người dân không bao che.
Tiếp tay cho các đối tượng.
Tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng.
Phát hiện và đấu tranh triệt xóa các tụ điểm tập kết.
Trung chuyển, chứa chấp, tiêu thụ hàng cấm, hàng lậu.
Công an thành phố Quảng Ngãi và công an phường Lê Hồng Phong.
Đã triệt xóa ổ tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tại nhà nghỉ Hải Hà.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên.
Công an thành phố Quảng Ngãi và công an phường Lê Hồng Phong.
Đã kiểm tra phát hiện tại một phòng.
Thuộc nhà nghỉ Hải Hà, phường Lê Hồng Phong.
thành phố Quảng Ngãi.
Có 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười.
Trên địa bàn.
Qua điều tra ban đầu.
Đối tượng Thành từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Đã thực hiện cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Cụ thể là nhà nghỉ Hải Hà.
Và đã hết thời gian cách ly.
Tuy nhiên, đối tượng Thành đã lôi kéo bạn bè đến ăn nhậu.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua test nhanh.
Các đối tượng nêu trên đều dương tính với ma túy.
Và đồng thời âm tính với virus SARS-CoV.